Để không ảnh hưởng đến cơ hội hưởng các ưu đãi thuế quan theo GSP.
Các doanh nghiệp Việt Nam có hoạt động xuất khẩu đi EU, Na Uy, Thụy Sĩ.
Thì cần khẩn trương đăng ký mã số tự chứng nhận xuất xứ, gọi tắt là REX.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp xuất khẩu sang Liên minh châu Âu EU, Na Uy, Thụy Sĩ.
Bộ Công Thương đã đề xuất EU gia hạn thời hạn đăng ký cơ chế chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Theo chế độ ưu đại thuế quan phổ cập mã số RES đối với Việt Nam thêm 6 tháng.
Đến thời điểm cuối cùng là ngày 30 tháng 6 năm 2020.
Sau thời hạn này, cơ quan hải quan EU, Na Uy, Thụy Sĩ không chấp nhận CO mẫu A.
Để cho hưởng ưu đại thuế quan theo GSP.
EU khuyến khích các doanh nghiệp tiến hành đăng ký mã số RES trong thời gian sớm nhất có thể.
Tới nay mới có hơn 1.200 thương nhân được đăng ký mã số res.
Trong hơn 4.000 thương nhân đề nghị cấp CO mẫu A năm trước.
Để không ảnh hưởng đến cơ hội từ các ưu đại thuế quan theo GSP.
Các doanh nghiệp cần khẩn trương đăng ký mã số res trực tuyến.
Theo hướng dẫn của VCCI trong thời gian sớm nhất.